Theo Chi cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung Tây Nguyên, đến sáng nay mùng 3 tháng 12, tình hình mưa lũ ở miền Trung đang diễn biến phức tạp, hiện đã có 9 người thương vong do mưa lũ.
Theo Chi cục Phòng chống thiên tai miền Trung Tây Nguyên, những ngày qua mưa lũ đã làm cho 4 người dân tỉnh Bình Định tử vong, 3 người bị thương và 2 người dân tỉnh Quảng Ngãi đang mất tích.
Mưa lớn đã làm hơn 9.400 căn nhà của các hộ dân Quảng Ngãi và Bình Định bị ngập. Tỉnh Quảng Ngãi đã phải di rời gấp nhiều hộ dân thuộc huyện Nghĩa Hành, Đức Phổ đến nơi an toàn.
Mặc dù mưa lớn nhưng có nhiều hồ thủy lợi và thủy điện đang xả qua cửa van.
Chi cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung Tây Nguyên cảnh báo lũ trên các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi đang lên, dự báo trong ngày mực nước.
Sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi tiếp tục lên. Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định.